Chiều ngày 19 tháng 2, nhân dịp dự hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao Mekong Lan Thương lần thứ 5.
Và hội nghị đặc biệt Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN Trung Quốc về hợp tác ứng phó COVID-19 tổ chức tại Viêng Chăn, Lào.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh đã có các cuộc gặp song phương với Ủy viên Quốc vụ.
Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị và Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Lào Sạ Lẩm Say Cô Mạ Xít.
Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị thông báo về tình hình và nỗ lực của Trung Quốc.
Trong phòng chống dịch COVID-19, bày tỏ ghi nhận và cảm ơn Việt Nam đã sẻ chia hỗ trợ Trung Quốc.
Trong việc phòng chống dịch, khẳng định Trung Quốc ủng hộ Việt Nam đảm nhiệm vai trò chủ tịch ASEAN.
Trong năm 2020 và Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một.
Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh bày tỏ cảm thông, chia sẻ trước những thiệt hại do dịch bệnh covid mười chín.
Gây ra cho Trung Quốc, đánh giá cao nỗ lực của Trung Quốc và sự phối hợp của các nước.
Nhằm ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh.
Bên cạnh đó, Phó Thủ tướng cũng đề nghị hai bên quan tâm giải quyết triệt để tồn tại trong một số dự án hợp tác.
Nhất là dự án đường sắt đô thị Hà Nội tuyến Cát Linh Hà Đông.
Cũng trong chiều 19 tháng 2, tại cuộc gặp với Bộ trưởng Ngoại giao Lào Sạ Lẩm Say Cô Mạ Xít.
Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh đánh giá cao vai trò chủ nhà của Lào trong việc tổ chức các hội nghị lần này.
Trong bối cảnh ASEAN và khu vực đang gặp nhiều khó khăn và thách thức.
Bộ trưởng Sạ Lởm Say Cô Mạ Xít chân thành chúc mừng Việt Nam đã đảm nhiệm thành công vai trò.
Chủ tịch Hội đồng Bảo an tháng 1 năm 2020, tổ chức thành công hội nghị hẹp Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN.
Đồng thời đang tích cực triển khai nhiều ưu tiên trong năm Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Hai bên nhấn mạnh các kết quả tốt đẹp tại tham vấn cấp Bộ trưởng Ngoại giao lần thứ 6 vừa qua tại Quảng Ninh.
Nhất trí đẩy mạnh triển khai hiệu quả thỏa thuận hợp tác giữa hai bộ ngoại giao giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi.
Đồng thời xây dựng nội dung hợp tác cho giai đoạn tiếp theo.